Thưa quý vị, được mệnh danh là những bông hồng thép, những người nữ chiến sĩ công an khi khoác trên mình bộ sắc phục công an nhân dân.
Bất kể lĩnh vực công tác hay trận tuyến đầu khó khăn, gian khổ, đều đảm bảo an ninh trật tự, đều luôn nỗ lực phấn đấu hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Góp phần mang lại cuộc sống bình yên, hạnh phúc cho nhân dân.
Và ngày hôm nay, ngày 20 tháng 10, một ngày đặc biệt phụ nữ Việt Nam, chúng tôi đã mời tới trường quay thiếu tá Ksor Hơ Khắp.
Trưởng công an thị xã Ayunpa, tỉnh Gia Lai, đồng thời cũng là một nữ đại biểu Quốc hội khóa 14.
Để cùng lắng nghe và chia sẻ với biết bao khó khăn thách thức mà họ đã phải đối diện.
Lời đầu tiên xin được cảm ơn Thiếu tá Ksor Bậc Khắc đã đến với trường quay của chương trình An ninh TV.
Và tôi được biết là chị là một người dân tộc Gia Lai. Chị có thể chia sẻ về tên của mình và vì sao chị lại lựa chọn là trở thành một cán bộ chiến sĩ công an không ạ?
Vâng, cảm ơn bạn. Mình tên là Cờ So Bơ Khắp.
Bơ Khắp nghĩa là tình yêu, là yêu thương, là theo nghĩa rộng ấy.
Còn nếu mà chỉ là yêu thì là khắp thôi, khắp là yêu.
Còn bơ khắp là tình yêu, đó là sự yêu thương rộng lớn giữa con người với con người.
Chứ nó không đơn giản chỉ là tình yêu nam nữ.
Cái động lực để mình trở thành một người chiến sĩ công an nhân dân đó là cái cảm xúc của một đứa trẻ.
Khi mà chờ đợi ba mình đi đánh trận về, cứ mỗi lần nghe tiếng xe.
Thì mình vọt xuống giường và chạy lên trung tâm chỉ huy.
Và có những điều mà một đứa trẻ mà ngày nay người ta khuyến cáo không nên nhìn thấy.
Thì mình lại được nhìn.
Và những điều đó nó thôi thúc một cái cảm xúc cho một đứa trẻ là phải cố gắng làm sao để trưởng thành hơn nữa.
Để trở thành giống như ba mình đấy, mẹ mình đấy.
Để có thể bảo vệ những người đồng bào nơi mà mình sinh ra và lớn lên.
Một cái tên đầy ý nghĩa và một ước nguyện rất là ý nghĩa nữa đó ạ.
Thưa chị, hiện đang là trưởng công an thị xã Ayunpa.
Là một nữ lãnh đạo ở một đơn vị mà tôi nghĩ rằng số lượng cán bộ chiến sĩ là nam sẽ nhiều hơn nữ.
Vậy thì liệu rằng đây có phải là khó khăn với chị hay không ạ?
Vâng, có lẽ đó là khó khăn của rất nhiều người là phụ nữ mà làm lãnh đạo và đứng đầu các đơn vị.
Tuy nhiên là trong lực lượng vũ trang chúng ta thì cái rào cản giữa nam và nữ thì ngày nay nó cũng không phải là quá lớn.
Bản thân Bơ Khắp sinh ra lớn lên ở trong môi trường lực lượng vũ trang.
Khi sinh ra lớn lên trong khu tập thể có một mình mình là nữ.
Thi vào đại học cũng lớp có một mình mình là nữ.
Và khi về công tác tại đội an ninh công an huyện Ayunpa lúc bấy giờ cũng có một mình mình là nữ.
Tức là mình gần như mất đi cái rào cản giữa nam và nữ.
Và đặc biệt là trong đơn vị anh em sống với nhau rất là lâu năm, gần 20 năm rồi.
Mọi người rất là chia sẻ, thông cảm, cùng nhau là phấn đấu vì một cái điều tốt hơn.
Cho nên khi là người đứng đầu của đơn vị.
Là nữ nhưng mà lại rất là thuận lợi vì được anh em cán bộ chiến sĩ trong đơn vị ủng hộ, tín nhiệm.
Và cùng mình phấn đấu làm mọi cái mà đạt được cái hiệu quả công việc tốt nhất.
Dường như là những khó khăn cũng đã làm cho bản thân mỗi chúng ta trưởng thành hơn.
Vậy trong công việc cũng như là trong cuộc sống thì đồng chí luôn tâm niệm về điều gì và vì sao ạ?
Mình thường nói với anh em cán bộ chiến sĩ là chúng ta hãy sống nhưng ngày mai sẽ chết.
Bởi vì mỗi người chúng ta ai cũng có một lần sẽ phải chết.
Khi chúng ta sống mà có thể mang được một nụ cười cho một người, có nghĩa là đã cho họ 10 thang thuốc bổ.
Thế thì đối với lực lượng công an chúng ta, nhiệm vụ của chúng ta đó là phục vụ nhân dân, bảo vệ Tổ quốc.
Và nếu như mà chúng ta làm tốt được cái lòng dân, phù hợp với lòng dân.
Mỗi một cán bộ chiến sĩ mỗi ngày làm một việc tốt vì nhân dân thì điều đó đã góp phần bảo vệ Tổ quốc rất là nhiều.
Vâng, hiện là chị đang là đại biểu Quốc hội khóa 14.
Đồng thời cũng là Ủy viên Hội đồng Dân tộc của Quốc hội.
Trên mỗi một cương vị thì sẽ có những áp lực công tác khác nhau, đúng không ạ?
Mình là lực lượng vũ trang, khi tham gia vào Quốc hội thì cái cách tư duy và công việc mình làm thì nó có hơi cứng nhắc hơn một tí.
Tuy nhiên là ở Quốc hội thì mình lại có điều kiện được thể hiện, được lắng nghe tiếng nói, những nguyện vọng chính đáng của nhân dân.
Và là người trực tiếp có thể truyền đạt những cái ý kiến.
Nguyện vọng chính đáng của nhân dân tới các cơ quan cấp cao.
Và đặc biệt hơn nữa, cái áp lực mà một đại biểu Quốc hội phải trải qua đó chính là nói làm sao mà dân dễ nghe nhất, mà cán bộ cũng dễ hiểu nhất.
Nên là mình tiếp nhận thông tin đó từ người dân rồi, nhưng làm sao để truyền đạt cho các bộ ban ngành ở trên hiểu được đúng cái tâm tư nguyện vọng chính đáng đó của nhân dân thì lại là một vấn đề khác.
Áp lực lớn hơn nữa.
Đó chính là bấm nút để mà có thể phát biểu.
Bởi vì mỗi người có một cái nút nhưng mà nó giống như là đua nhau.
Ai mà bấm được trước thì mới có thể trả lời và có thể phát biểu cái ý kiến nguyện vọng đó của nhân dân trước công chúng và trước các bộ ban ngành.
Còn nếu không chúng ta chỉ chuyển bằng văn bản thì dân thì nhiều người theo dõi trên TV thì họ không hiểu, họ bảo là tại sao đại biểu Quốc hội lại không truyền đạt ý kiến của nhân dân tới các cơ quan bộ ban ngành.
Vâng, đúng thật là một công việc rất là bận rộn.
Vậy thì thời gian dành cho gia đình của mình chắc chắn là cũng sẽ có nhiều khó khăn.
Chị có thể chia sẻ được về điều này không ạ?
Gia đình thì đúng là mỗi nhà mỗi hoa, mỗi cây mỗi cảnh.
Trong cuộc sống gia đình thì mình luôn cố gắng làm sao làm tốt nhất những gì mình có thể.
Vai trò của một người con đối với cha mẹ, vai trò một người vợ đối với chồng và vai trò của một người mẹ đối với con.
Và mỗi người trong gia đình đều phải hy sinh.
Một chút, một ít để cùng nhau phấn đấu vì cái điều tốt đẹp hơn.
Tức là người này nhìn người kia để phấn đấu vì một cái sự tốt đẹp hơn cho đất nước và cho xã hội.
Thưa chị, hôm nay cũng là ngày 20 tháng 10, là ngày Phụ nữ Việt Nam.
Vậy thì chị có thông điệp nào đó muốn gửi tới các chị em phụ nữ nói chung?
Cũng như là các chị em phụ nữ đang là những chiến sĩ công an trên mọi miền cả nước, đặc biệt là vùng sâu vùng xa không ạ?
Mình mong muốn mỗi một người phụ nữ luôn luôn tự.
Tin, tỏa sáng, tức là hoa thì không phải đợi mùa mới nở.
Cho nên là mỗi người, mỗi một người phụ nữ đều là một bông hoa.
Một bông hoa có thể không có hương thơm nhưng mà vẫn có thể làm cho tâm hồn của người đi qua có thể dịu nhẹ đi.
Đó là cái sức hút của người phụ nữ đối với xã hội.
Và mình mong muốn bản thân mỗi cán bộ chiến sĩ là trong lực lượng vũ trang chúng ta.
vượt lên những cái rào cản vượt lên những cái rào cản vượt lên những cái rào cản vượt lên những cái rào cản
Mà do xã hội và do bản thân mình tự đặt ra.
Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ vừa rồi của chị đầy tâm huyết và ý nghĩa.
Một lần nữa, thay mặt những người làm chương trình xin được gửi tới chị những lời chúc tốt đẹp nhất.
Chúc chị luôn có dồi dào sức khỏe, trẻ đẹp và công tác tốt ạ.
Vâng, cảm ơn chương trình nhiều.
Vâng, thưa quý vị, thầm lặng trong cuộc sống, trong cuộc đấu tranh với thế lực thù địch và các loại tội phạm.
Đó là những hy sinh đối với trách nhiệm làm mẹ, làm vợ, nuôi dạy con cái.
Giữ lửa trong gia đình.
Cho dù có những khó khăn gian khổ nhưng những người phụ nữ công an nhân dân.
Luôn là cố gắng không ngừng nỗ lực vươn lên, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ.
Xứng đáng với 8 chữ vàng mà Bác Hồ đã trao tặng.
Anh hùng bất khuất, trung hậu, đảm đang.